Một người đã từng được sống gần và tiếp xúc với hai trong bốn đảng viên đầu tiên của chi bộ thôn Mỏ Tát, xã Vũ Lăng, nay là xã Tân Hương.
Chúng tôi tìm đến địa điểm căn nhà của đồng chí Đường Văn Thông.
Bố của đồng chí Đường Văn Thông vốn là một thầy mo nên bà con nhân dân các nơi thường đến đây để bói quẻ.
Điều này đã tạo điều kiện che mắt, đánh lạc hướng chú ý của kẻ địch.
Chính vì vậy, căn nhà được chọn là nơi để đồng chí Hoàng Văn Thụ tổ chức tuyên bố thành lập chi bộ Đảng Cộng.
Sản đầu tiên của Bắc Sơn với 4 đảng viên ban đầu là đồng chí Đường Văn Thông, Hà Khai Lạc, Đường Văn Tư và Nguyễn Văn Phòng.
Giờ đây căn nhà không còn nguyên hiện trạng mà chỉ còn lại các bệ đá.
Theo ông Phác thì trước đây căn nhà là ngôi nhà sàn có ba gian, nhưng khi bị phát hiện hoạt động cách mạng.
Nhà đồng chí Đường Văn Thông đã bị bọn tay sai của Pháp đốt ít nhất 3 lần. Lúc đấy là đã là phân công đồng chí Đường Văn Thông là làm bí thư chi bộ. Lúc đó là trong ba chi bộ thì bốn đồng chí tỏa đi các nơi là tuyên truyền rồi là triển khai phát triển đảng tiếp. Phát triển đảng các cái vùng lân cận, các.
Và thu giữ thêm được một số vũ khí tại đèo Canh Tiếm.
Sự việc phát xít Nhật tiến vào Đông Dương với mục đích hất cẳng thực dân Pháp đã tạo thời cơ cho cuộc khởi nghĩa Bắc Sơn.
Tuy nhiên, tiếng vang của cuộc khởi nghĩa cũng khiến phát xít Nhật nhận thấy rằng.
Cần phải hòa hoãn với thực dân Pháp và sử dụng quân lính thực dân Pháp để đàn áp phong trào đấu tranh cách mạng.
Chính vì vậy, chúng ta không chỉ phải đánh thực dân Pháp mà còn phải đuổi phát xít Nhật.
Từ đó đặt ra một nhiệm vụ quan trọng và cấp bách cho Đảng ta.
ngay sau thắng lợi của cuộc khởi nghĩa bắc sơn ngày hai mươi bảy tháng chín năm một nghìn chín trăm bốn mươi
Đảng ta xác định đây chính là thời cơ để thành lập một lực lượng vũ trang tại địa phương.
Chính vì vậy, đội du kích Bắc Sơn đã được ra đời vào ngày 14 tháng 10 năm 1940 tại núi Sa Khao.
Nhận thấy tầm quan trọng của việc duy trì một lực lượng có vũ trang tại Bắc Sơn.
Đảng ta đã cử đồng chí Trần Đăng Ninh, lúc bấy giờ là xứ ủy Bắc Kỳ về lãnh đạo phong trào cách mạng.
Tổ chức du kích.
Và xây dựng căn cứ lấy vùng Bắc Sơn Võ Nhai làm trung tâm.
Sự ra đời của đội du kích Bắc Sơn được Đảng ta xác định trong Hội nghị Trung ương 7.
Từ ngày 6 đến ngày 9 tháng 11 năm 1940, là cơ sở cho việc xây dựng lực lượng vũ trang cách mạng.
Vừa đấu tranh chống địch, bảo vệ nhân dân, vừa phát triển lực lượng.
Chính vì vậy, ngay trong tháng 12 năm 1940, ban lãnh đạo đội du kích và khu căn cứ được thành lập.
Đồng chí Phùng Chí Kiên làm chỉ huy trưởng.
Đồng chí Chu Văn Tấn làm chỉ huy phó.
Đồng chí Lương Văn Chi làm chính trị viên.
Dưới sự lãnh đạo chung của đồng chí Hoàng Văn Thụ, Ủy viên Thường vụ Trung ương Đảng.
Cuộc khởi nghĩa Bắc Sơn đánh dấu thắng lợi đầu tiên của phong trào vũ trang cách mạng.
Và đội du kích Bắc Sơn cũng đánh dấu sự ra đời đầu tiên của lực lượng vũ trang trực tiếp do Đảng ta lãnh đạo.
Cuộc khởi nghĩa dù diễn ra trong một thời gian ngắn nhưng mang ý nghĩa lịch sử to lớn.
Là một mốc son trói lọi của tinh thần yêu nước, quyết tâm chống giặc ngoại xâm của nhân dân ta.
Thể hiện sự sáng tạo và tài thao lược trong chỉ đạo khởi nghĩa vũ trang và chiến tranh cách mạng của Đảng.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, đội du kích Bắc Sơn đã không ngừng lớn mạnh.
Góp phần quan trọng trong việc xây dựng khu giải phóng trước tổng khởi nghĩa năm 1945.
Mời các đồng chí và các bạn đón xem phần tiếp theo của chương trình.
Để tìm hiểu rõ hơn về sự trưởng thành của lực lượng vũ trang cách mạng đầu tiên của Đảng.